Trên địa bàn tỉnh Cà Mau vừa xảy ra vụ trọng án, hung thủ là Trương Văn Đấu sinh năm 1985.
Đang bị công an tỉnh Cà Mau tạm giữ về hành vi giết người cướp tài sản.
Vụ việc xảy ra vào ngày 29 tháng 4 tại ấp Rạch Lùm B, xã Khánh Hưng, huyện Trần Văn Thời.
Nạn nhân là người quen của hung thủ.
Theo điều tra ban đầu, vào khoảng 14 h ngày 29 tháng 4, trên đường đi mời đám.
Chị Nguyễn Thị Hồng Quyên sinh năm 1978 có gặp và trò chuyện với Trương Văn Đấu.
Phát hiện chị Quyên có đeo vòng vàng, Đấu đã nảy sinh ý định chiếm đoạt.
Đến đoạn đường vắng, Đấu bất ngờ xiết và bóp cổ từ phía sau khiến chị Quyên tử vong.
Sau khi giấu xác của nạn nhân trong bụi sậy bên đường, Đấu đã lấy trên người nạn nhân một chiếc kiềng khoảng 3,7 chỉ vàng 18K.
Một chiếc vòng gồm 21 chiếc khoảng một lượng vàng 18K, một chiếc nhẫn khoảng một chỉ vàng 18K rồi mang đi tiêu thụ lấy tiền tiêu xài.